Không chỉ gây giảm nhiệt mạnh tại các tỉnh phía Bắc, sự tăng cường liên tục của không khí lạnh lần này.
Cũng khiến cho nền nhiệt tại các tỉnh thành miền Trung giảm sâu, nhất là tại ba tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Dự báo trong đêm nay, nhiệt độ tại đây tiếp tục giao động từ mức là 9 cho đến 12 độ.
Sang đến ngày mai, mức nhiệt cao nhất ngày cũng chỉ là 14 cho đến 17 độ.
Với mức nhiệt này thì các tỉnh Bắc Trung Bộ cũng là vùng được cảnh báo có rét đậm diện rộng, vùng núi có nơi rét hại.
Không khí lạnh tăng cường cũng là tác nhân gây mưa giải rác cho các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Vừa giảm nhiệt do mưa, vừa giảm nhiệt do không khí lạnh, vì thế nhiệt độ tại đây trong ngày mai cũng không cao.
Phần từ Quảng Bình trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ phổ biến là 16 cho đến 19 độ.
Trong khi đó, phần từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi có mức nhiệt là 23 cho đến 25 độ, cũng đạt ngưỡng trời rét.
Khu vực còn lại của Trung Bộ bao gồm các tỉnh từ Bình Định trở vào.
Cho đến Bình Thuận, mưa chỉ xuất hiện thoáng qua ở một vài nơi.
Ban ngày trời vẫn có nắng nên nhiệt độ tại đây vẫn cao, giao động từ mức là 27 cho đến 30 độ.
Nằm về phía nam, trong đêm nay và ngày mai, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng nhiều mây hơn, cùng nhiệt độ giảm nhẹ.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ là 16 cho đến 19 độ, trời rét nhẹ.
Còn Nam Bộ phổ biến từ mức là 21 cho đến 24 độ, cũng mang lại cảm giác xe lạnh.
Sang đến ban ngày, trên cả hai khu vực đều có nắng.
Cường độ vừa phải với nhiệt độ trưa chiều giao động ở ngưỡng là 27 29 độ ở Tây Nguyên.
Và tại Nam Bộ là 29 cho đến 32 độ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh tăng cường, từ đêm nay ở vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm cả đảo Bạch Long Vĩ sẽ có gió đông bắc mạnh lên cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét và biển động mạnh.
Còn tại khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.